Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện xưởng chế biến gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Phát Đắk Lắk có gần 20 mét khối gỗ các loại không có giấy tờ hợp pháp.
Ngoài số gỗ trên, lực lượng chức năng còn phát hiện hơn 3 mét khối gỗ chiêu lưu nằm sát bờ rào bên ngoài khuôn viên xưởng gỗ của công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Phát Đắk Lắk.
Cũng không có dấu búa kiểm lâm, không có nguồn gốc hợp pháp. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra mở rộng để xử lý.